Venus by Asian. 2 năm qua.
Bên cạnh việc điều trị những biến chứng sau khi sử dụng dịch vụ làm đẹp tại cơ.
mình thấy họ liên tiếp tiêm rất nhiều mũi vào mặt mình
thì họ còn nói là yên tâm đi
Và không được kiện. Thế nhưng ở chị là chị không chấp nhận lấy tiền vì chị còn bị nó tàn phá cái mặt chị, sau này thì ai sẽ chịu trách nhiệm.
Nhiều nạn nhân khác không chỉ bị lừa tiêm chất không rõ nguồn gốc lên mặt, họ còn.
Bị cơ sở này chiếm đoạt hàng chục triệu đồng. Tiền mất, tật mang.
mình đã có lúc mình đã nhắn tin

Chất nữa, không nên tin tưởng vào cái thẩm.
Viện Venus by Asian này nữa. Trong quá trình sau đấy làm thì mình.

Theo các bác sĩ, chuyên gia thẩm mỹ.
Hiện nay không có công nghệ thẩm mỹ nào.
Có thể tái sinh đa tầng.
Trẻ hóa làn da trong thời gian ngắn.
Mà không xâm lấn, không phẫu thuật.
Như lời quảng cáo tràn lan của những cơ sở thẩm mỹ.
Cái việc mà đưa colagen vào mặt.
Thì trước đây thì cũng đã có nghe qua rồi.
Từ một cái má hóp.
Thành một cái má đầy đặn.
Từ một cái thái dương nó lõm.
Thành một cái thái dương nhìn nó rất là đẹp.
Và nó nhìn nó tròn trịa.
Nhưng mà thực tế ra thì những cái kỹ thuật đó.
Để được FDA của Mỹ hay là được Bộ Y tế.
Sở Y tế Việt Nam công nhận.
Thì đó là phải là tiêm filler hoặc là tiêm botox.
Có những biến chứng là tiêm silicon vào khuôn mặt.
Thì gây ra những cái silicoma.
Tức là những cái u silicon.
Thứ hai là những cái biến chứng viêm nhiễm.
Hoại tử da do là tiêm.
Các chất làm đầy mà không rõ nguồn gốc.
Và do đó thì khuyến cáo mọi người chúng ta phải hết sức thận trọng.
Và phải lựa chọn bất kể.
Khi tiêm vào cơ thể mình cái gì.
Thì phải thứ nhất là phải là bác sĩ.
Có chuyên ngành về cái lĩnh vực đó.
Thứ hai là các cái sản phẩm được tiêm.
Thì là phải là những sản phẩm chính hãng.
Có nguồn gốc và có xuất xứ rõ ràng.
Nhu cầu làm đẹp là nhu cầu chính đáng của người dân.
Tuy nhiên, mọi người cần cân nhắc.
Tỉnh táo lựa chọn phương pháp phù hợp.
Cơ sở uy tín.
Sử dụng sản phẩm chất lượng.
Người thực hiện có tay nghề.
Được phép thực hiện các kỹ thuật.
Để hạn chế nguy cơ xảy ra các biến chứng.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
Hiện các dự báo của các tổ chức tài chính quốc tế.
có chứng kiến là
Có chi nhánh tại Việt Nam đều cho rằng.
Tăng trưởng GDP cả năm nay của Việt Nam.
Sẽ đạt từ 6 đến 6,9.
Điều đó cho thấy Việt Nam.
Vẫn duy trì tốt đà phục hồi.
Trong số 6 nền kinh tế lớn nhất Đông Nam Á.
Việt Nam đang thuộc nhóm nước.
Có tổng sản phẩm quốc nội tăng nhanh hơn lạm phát.
Cho thấy sức chống chịu tốt của nền kinh tế hình chữ S.
Tuy nhiên, tăng trưởng kinh tế Việt Nam.
Vẫn có thể đối mặt với rủi ro.
Thách thức từ nay cho đến cuối năm.
Do ảnh hưởng từ những bất ổn toàn cầu.
Bộ Xây dựng đề nghị các bộ ngành, Ủy ban nhân dân.
Các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
triển khai nghị định số bốn mươi bốn hai nghìn hai mươi hai
Về xây dựng, quản lý và sử dụng hệ thống thông tin.
Về nhà ở và thị trường bất động sản.
Trong đó, đề nghị Ủy ban nhân dân các địa phương.
Kiểm tra việc bảo đảm hạ tầng kỹ thuật công nghệ thông tin.
Về nhà ở và thị trường bất động sản.
Đảm bảo sự vận hành của hệ thống cung cấp thông tin.
Dữ liệu về nhà ở và thị trường bất động sản.
Nhất là thông tin về các dự án bất động sản cần được công bố.
Trước khi chủ đầu tư đưa bất động sản ra giao dịch.
Báo cáo thống kê trong mạng lưới thanh toán của Payo trên toàn quốc mới đây cho thấy.
Trong quý 2 năm 2022.
Các giao dịch thanh toán trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Tăng trưởng đến 84% về số lượng.
Và gấp 3 lần về giá trị giao dịch so với quý 1.
Hiện tại, Cổng Dịch vụ Công Quốc gia.
Giúp người dân và doanh nghiệp thanh toán tất cả các dịch vụ công cấp độ 4.
Nộp thuế thu nhập cá nhân.
Nộp phạt xử lý vi phạm hành chính.
Thanh toán phí.
Lệ phí thủ tục hành chính.
Đóng bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Đóng và gia hạn bảo hiểm y tế.
Thanh toán tiền điện.
Tạm ứng án phí.
Nộp thuế lệ phí trước bạ về đất đai, tài sản.
Nộp thuế thu nhập doanh nghiệp.
Cảng vụ đường thủy nội địa tp hcm cho biết.
Từ ngày 1 tháng 8.
Tp hcm sẽ triển khai thu phí sử dụng công trình.
Kết cấu hạ tầng, công trình dịch vụ tiện ích công cộng.
Trong khu vực cửa khẩu cảng biển trên địa bàn.
Theo mức thu mới.
Trong đó, thành phố Hồ Chí Minh sẽ miễn thu phí.
Đối với hàng hóa nhập khẩu.
Phục vụ trực tiếp cho an ninh quốc phòng.
Hàng hóa xuất khẩu, nhập khẩu.
Để phục vụ đảm bảo an sinh xã hội.
Khắc phục hậu quả của thiên tai.
Đồng thời miễn thu phí đối với hàng hóa.
Tạm nhập tái xuất, hàng tạm xuất tái nhập.
Hàng gửi kho ngoại quan.
Hàng quá cảnh, hàng chuyển khẩu.
Hàng xuất khẩu, hàng nhập khẩu.
Được vận chuyển vào cảng và rời cảng.
Bằng phương tiện thủy nội địa.
Hoạt động trên tuyến đường thủy.
Theo hiệp định giữa Việt Nam và Campuchia.
Về vận tải đường thủy.
Bên cạnh đó, thực hiện giảm 50% mức phí.
Đối với hàng tạm nhập tái xuất.
Hàng tạm xuất tái nhập.
Hàng gửi kho ngoại quan.
Hàng quá cảnh, hàng chuyển khẩu.
Hàng xuất khẩu, hàng nhập khẩu.
Được vận chuyển vào cảng và rời cảng.
Bằng phương tiện thủy nội địa.
Hoạt động trên các tuyến đường thủy. Thưa quý vị, diễn biến nắng nóng gay gắt.
Diện rộng tại miền Bắc trong những ngày hè vừa qua.
Đã khiến điện năng tiêu thụ điện tăng cao.
Đối với các hộ gia đình.
Thời tiết oi bức cũng làm ảnh hưởng đến tình trạng hoạt động.
Và suy giảm hiệu suất của các thiết bị điện.
Việc này tạo nên nguy cơ quá tải.
Gây cháy nổ vô cùng nguy hiểm.
Tuy nhiên, nhiều người dân vẫn chủ quan.
Trong việc sử dụng điện.
Và chưa biết tiết kiệm điện đúng cách.
Và thông tin này cũng sẽ khép lại.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
xin chào tạm biệt quý vị